Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Chiều nay Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Các nội dung như sự cần thiết ban hành luật, phạm vi, đối tượng điều chỉnh.
Dự án luật có phù hợp với một số luật khác liên quan không?
Quản lý, sử dụng tài sản công như thế nào để mang lại hiệu quả.
Được các đại biểu tập trung thảo luận tại hội trường.
Theo đại biểu Hà Thị Minh Tâm, từ dự án luật cần phải làm rõ khái niệm tài sản công.
Để bảo đảm không chồng chéo với các văn bản luật khác.
Tôi đề nghị khái niệm tài sản công cần dựa trên quy định tại điều 53 Hiến pháp năm 2000.
Để có được cách giải thích thuật ngữ cho phù hợp.
Và theo quan điểm của tôi xin đề xuất như sau.
Khái niệm tài sản công bao gồm đất đai, tài nguyên nước, tài nguyên khoáng sản.
Nguồn lợi ở vùng biển, vùng trời, tài nguyên thiên nhiên khác.
Và các tài sản do nhà nước đầu tư quản lý hoặc xác lập quyền sở hữu.
Chiếm hữu, sử dụng, định đoạt theo quy định của pháp luật.
Thuộc sở hữu toàn dân do nhà nước đại diện, chủ sở hữu và thống nhất quản lý.
Cần quy định rõ chủ thể quản lý, tách bạch chủ thể sử dụng tài sản công.
Cho mục đích cho thuê kinh doanh dịch vụ với chủ thể quản lý chung tài sản công.
Để thể hiện rõ trách nhiệm pháp lý của mỗi cá nhân và đối với mỗi tài sản mà mình quản lý.
Cũng theo các đại biểu, hiện tài sản công được quy định tại rất nhiều luật.
Như luật đất đai, luật khoáng sản, luật thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Vì vậy, để khai thác, quản lý cũng như sử dụng hiệu quả tài sản công.
Đại biểu Hoàng Quang Hàm đề nghị.
Thứ nhất, về phân loại tài sản công, vì phạm vi tài sản công rộng.
Tính chất đa dạng, mục đích sử dụng khác nhau.
Nên cần đưa vào luật nhiều cách phân loại để áp dụng quản lý tài sản công.
Cho từng trường hợp cụ thể, hướng tới mục tiêu hiệu quả.
Tuân thủ pháp luật và đảm bảo lợi ích của nhà nước.
Tôi đề xuất ba cách phân loại như sau.
Một là phân loại theo chủ thể quản lý để gắn rõ trách nhiệm quản lý với chủ thể quản lý.
Theo đó phân ra thành các loại tài sản do các cơ quan nhà nước quản lý sử dụng.
Tài sản do các đơn vị sự nghiệp công lập quản lý sử dụng, vân vân.
Hai là phân loại theo mục đích sử dụng để áp dụng khai thác tài sản một cách hiệu quả nhất.
Theo đó chia thành: một là tài sản phục vụ hoạt động quản lý của nhà nước.
Hai là tài sản phục vụ mục đích kinh doanh.
Ba là tài sản vừa phục vụ hoạt động quản lý của nhà nước, vừa tận dụng để kinh doanh.
Ba là phân loại theo mức độ đáp ứng yêu cầu hạch toán ghi chép để phục vụ quản lý sử dụng.
Khai thác tài sản và lập báo cáo tài chính nhà nước.
Theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới, tài sản công của Việt Nam bằng khoảng 6 lần GDP.
Chỉ tính riêng tài sản của doanh nghiệp nhà nước có vốn từ 50% trở lên.
Giá trị khoảng 5,4 triệu tỷ, gấp khoảng 1,2 lần GDP.
Nên việc khai thác hiệu quả tài sản công là yếu tố rất quan trọng để tạo ra của cải.
Nguồn lực phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, việc sửa đổi luật là hết sức cần thiết.
Theo yêu cầu của thực tiễn để quản lý tài sản công một cách hiệu quả.
Tránh thất thoát lãng phí nhất là đất đai, tài nguyên, khoáng sản.